Công an đã trả lời chất vấn nhiều vấn đề liên quan đến lĩnh vực do Bộ Công an quản lý. Tại phiên chất vấn, nhiều vấn đề liên quan đến lĩnh vực an ninh trật tự đã được nhiều đại biểu quan tâm đặt câu hỏi chất vấn Bộ trưởng Bộ Công an. Bà con di dân tự phát ở Tây Nguyên là.